Tức về giáo dục trong bối cảnh dịch bệnh rất phức tạp. Tôi tin chắc quý vị sẽ không thể nào tưởng tượng trước con số có khoảng 70.000 sinh viên đại học chưa thể tốt nghiệp ra trường do dịch bệnh, phải không ạ? Dạ vâng, đó chính là thực tế hiện nay. Đứng trước câu chuyện, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị các trường đại học cao đẳng tích cực hơn nữa, đưa sinh viên trở lại.
Theo số liệu vừa được đưa ra tại hội nghị tổng kết công tác năm 2021 và triển khai nhiệm vụ năm 2022 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Năm 2021, tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp và đã gây ảnh hưởng đến toàn ngành giáo dục.
Kế hoạch năm học bị đứt đoạn, chương trình và nội dung giáo dục phải thay đổi theo hướng chỉ còn phần cốt lõi.
Gần 20 triệu trẻ em học sinh, sinh viên phải tạm dừng đến trường, chuyển sang học trực tuyến, học qua truyền hình trong nhiều tháng liên tiếp.
Trên 70 sinh viên không thể ra trường đúng.
Hạn, ảnh hưởng tới việc cung cấp nguồn nhân lực.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, tính đến ngày 9 tháng 1 năm 2022.
Cả nước có 9 tỉnh thành phố tổ chức dạy học trực tiếp cho tất cả học sinh trên địa bàn.
Năm tỉnh thành phố tổ chức dạy học trực tiếp kết hợp với trực tuyến và 19 tỉnh thành phố tổ chức dạy học trực tuyến và qua truyền hình.
Trong bối cảnh khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh, ngành giáo dục đã chủ động chuyển trạng thái hoạt động.
Để ứng phó với dịch COVID-19 nhằm hạn chế tối đa tác động tiêu cực của dịch bệnh đến các hoạt động của ngành.
Tích cực tham gia hỗ trợ phòng chống dịch bệnh.
Các địa phương đã chủ động linh hoạt xây dựng và triển khai thực hiện chương trình, kế hoạch năm học.
Bảo đảm yêu cầu đầu ra của chương trình giáo dục phổ thông, cơ sở giáo dục đại học chủ động tổ chức cho sinh viên học tập trực tuyến.
Để hoàn thành khối lượng chương trình và bảo đảm chất lượng đào tạo.
Trước thực tế có khoảng 70 sinh viên đại học chưa thể tốt nghiệp ra trường do dịch bệnh.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị các trường đại học, cao đẳng tích cực hơn nữa đưa sinh viên trở lại trường học tập.
Cùng với đó tăng cường bù đắp chất lượng giáo dục đại học, sau đại học cho sinh viên, học viên.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo nhấn mạnh, trọng tâm vẫn là bù đắp, củng cố chất lượng giáo dục từ phổ thông tới đại học.